Tiếp tục chương trình tiếp xúc cử tri, chiều nay Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các đại biểu Quốc hội đơn vị bầu cử số 1 thành phố Cần Thơ đã tiếp xúc cử tri phường An Hòa, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri phường An Hòa đề nghị Quốc hội, Chính phủ tăng cường đầu tư cơ sở hạ tầng cho thành phố Cần Thơ, có giải pháp phòng chống các loại tội phạm có chiều hướng gia tăng.
Xử lý nghiêm tội phạm hình sự, ma túy, bạo hành trẻ em, đẩy mạnh việc đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí.
Cử tri lo lắng về tình trạng an toàn vệ sinh thực phẩm không bảo đảm sức khỏe người dân, tình trạng ô nhiễm môi trường nước, không khí bị ô nhiễm bởi hoạt động của các nhà máy sản xuất công nghiệp ven sông, trong đó có nhà máy giấy Lianmen ở Hậu Giang.
Cử tri cũng đề nghị Quốc hội, Chính phủ đẩy mạnh tinh giản biên chế, sắp xếp bộ máy gắn với cải cách hành chính, quan tâm thực hiện tốt chính sách người có công, việc khám chữa bệnh cho người có thẻ bảo hiểm y tế chưa tốt, khó khăn chồng chéo cho người bệnh.
Tại buổi tiếp xúc cử tri, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao những ý kiến, kiến nghị trách nhiệm sâu sắc của cử tri, đồng thời giải đáp phân tích cụ thể từng vấn đề cử tri đặt ra.